Trong khi đó, thì tại Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết vừa tiến hành bàn giao 3 công dân cho chính quyền xã Hòa Hiệp, huyện Chư Quynh để chính quyền xã bàn giao lại cho gia đình.
Ba công dân này đã bị bắt cóc làm con tin khi nhóm đối tượng tấn công vào hai trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh vào rạng sáng ngày 11 tháng 6.
Công dân được bàn giao cho gia đình là Y Yưng Bờ Krông, sinh năm 2005, Điểu Nguyên sinh năm 1991 và Y Dũng Bờ Krông, sinh năm 2004, cùng trú tại xã Hòa Hiệp, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk. Trước đó vào rạng sáng ngày 11 tháng 6, sau khi nhóm đối tượng tấn công vào trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Ktu, trên đường rút chạy, các đối tượng này đã xông vào lán trại công nhân.
Tại một công trình gần với trụ sở xã Yakutu. Tại đây, nhóm đối tượng này đã dùng súng đe dọa, uy hiếp và bắt ba công dân trên làm con tin.
Sau đó nhóm này đập phá điện thoại, yêu cầu cả ba con tin điều khiển xe gắn máy đi theo chúng.
Đến chiều ngày 11 tháng 6, hai trong số ba con tin đã được lực lượng công an giải cứu.
Tối ngày 14 tháng 6, con tin thứ ba cũng được lực lượng công an giải cứu an toàn.
Sau khi hoàn tất các thủ tục, chính quyền đã bàn giao 3 công dân về với gia đình.